Sáng nay ngày 16 tháng 5, dưới sự chủ trì của Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân.
Ủy ban Thường vụ Quốc hội cho ý kiến về dự thảo nghị quyết của Quốc hội về thí điểm tổ chức.
Mô hình chính quyền đô thị tại thành phố Đà Nẵng và một số chính sách đặc thù khác.
Qua thảo luận, một số ý kiến cho rằng hiện nay ba thành phố là Hà Nội.
Thành phố Hồ Chí Minh và sắp tới là Đà Nẵng đang áp dụng mô hình thí điểm hoàn toàn khác nhau.
Trong dự thảo nghị quyết thí điểm tổ chức mô hình chính quyền đô thị của Đà Nẵng.
Thì huyện Hòa Vang và 11 xã của huyện vẫn giữ mô hình cũ.
Trong khi 6 quận và 45 phường còn lại áp dụng mô hình thí điểm mới.
Từ đó đề nghị xem xét thực hiện mô hình chính quyền đô thị cho toàn thành phố.
Để bảo đảm đồng bộ trong quản lý điều hành.
Các thành viên Ủy ban Thường vụ Quốc hội cũng có ý kiến liên quan đến một số chính sách đặc thù khác.
Như việc phân cấp điều chỉnh quy hoạch, quản lý ngân sách nhà nước.
Nhiều ý kiến cho rằng việc phân cấp phân quyền phải kèm theo việc cải cách mạnh mẽ.
Về thủ tục hành chính và cơ chế kiểm tra giám sát.
Kết luận nội dung này, Phó Chủ tịch Quốc hội Uông Chu Lưu cho biết.
Ủy ban Thường vụ Quốc hội thống nhất dự thảo nghị quyết về thí điểm mô hình chính quyền đô thị.
Của thành phố Đà Nẵng và một số chính sách đặc thù khác đã đủ điều kiện.
Trình Quốc hội xem xét tại kỳ họp sắp tới.